Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thay mặt cho những người thực hiện chương trình.
Xin kính chúc quý vị và gia đình một năm mới 2024.
Thật nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc.
Thưa quý vị, hôm nay và ngày mai thì Bắc Bộ vẫn duy trì mây nhiều.
Sáng sớm có sương mù, khu vực đồng bằng và ven biển.
Xuất hiện mưa nhỏ, mưa phùn, nhiệt độ ngày đêm ở mức là 17 hai mươi 27 độ.
Sau đó từ ngày mùng 3, không khí lạnh mạnh tăng cường.
Mưa sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Đồng thời nền nhiệt độ giảm mạnh trở lại, trời chuyển rét.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là ngày mai.
Phổ biến ít mưa với mức nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi tám độ.
Sau đó cũng từ ngày mùng 3, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Mưa rông tại đây sẽ tăng lên cùng nền nhiệt độ sẽ giảm trở lại.
Ở khu vực Trung Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ vẫn có mưa rào rải rác.
Các khu vực khác phổ biến có mưa vài nơi.
Sau đó cũng từ ngày mùng 3, do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh.
Ở phía bắc tràn xuống nên mưa sẽ tăng hơn.
Khu vực Bắc Trung Bộ có mưa rào rải rác.
Sau mưa sẽ lan dần xuống phía Nam.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nền nhiệt độ trong ngày mai tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ở mức là 18 26 độ, sau đó sẽ giảm trở lại do tác động của không khí lạnh.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rào rải rác.
Sau mưa sẽ tăng hơn, cục bộ mưa vừa mưa to.
Còn về nhiệt độ trên khu vực này duy trì ở mức là 21 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chưa có nhiều biến đổi.
Khi tiếp tục duy trì thời tiết tạnh giáo ít mưa.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất ban ngày ở Tây Nguyên.
Là từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa, tạnh giáo.
Với nền nhiệt độ ngày đêm đạt ở ngưỡng là 23 ba mươi bốn độ.
Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ, cục bộ sẽ có nắng nóng.
với mức nhiệt trên ba mươi năm độ